Chiều qua ngày 18 tháng 9 tại Hà Nội, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về Liên hoan sân khấu thủ đô lần thứ tư năm 2000.
Liên hoan năm nay được tổ chức nhân kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội và 66 năm ngày giải phóng thủ đô, hướng về giỗ tổ ngành sân khấu.
Năm nay, liên hoan có 14 vở diễn thuộc các đơn vị nghệ thuật của thủ đô Hà Nội và một số tỉnh thành khác tham gia.
Như Hội Sân khấu Thành phố Hồ Chí Minh, Hội Sân khấu tỉnh Bạc Liêu, Nhà hát Chèo Bắc Giang.
Liên hoan không chỉ là nơi giao lưu về nghề nghiệp giữa các nghệ sĩ, trao đổi, học hỏi cách làm sân khấu thời kỳ mới giữa các đơn vị nghệ thuật.
Mà còn là nơi phát hiện và tiếp lửa đam mê cho những nghệ sĩ trẻ để họ tiếp tục cống hiến, góp phần thúc đẩy sự phát triển của ngành sân khấu Việt Nam.
Liên hoan sẽ được tổ chức từ ngày 26 tháng 9 đến ngày 3 tháng 10 và mở cửa tự do cho công chúng đến thưởng thức nghệ thuật.